Xin kính chào và rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật ngày 1.
Tết Kỷ Hợi của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, khi người người nhà nhà.
Đang hân hoan cùng nhau hướng đến một năm mới bình an hạnh phúc thì đúng vào lúc giao thừa chuyển.
Giao giữa năm cũ và năm mới, hai đối tượng đã lợi dụng để thực hiện hành vi phạm tội là vận chuyển.
Ma túy. Tuy nhiên, ngay lập tức cả hai đã bị công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La bắt quả tang.
Cụ thể vào lúc 0 giờ 5 phút ngày hôm nay, tức ngày mùng 1 Tết âm lịch, tại bản A Má.
Xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã phá thành công.
Chuyên án bắt quả tang hai đối tượng là Mùa A Pàng và Mùa Thị Mang cùng chú tại xã Nậm Khắt.
Huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ.
Là một bánh heroin, 265 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một số vật chứng có liên quan.
Các đối tượng khai nhận lợi dụng thời khắc giao thừa, đối tượng đi xe máy từ huyện Mù Cang Chải.
Tỉnh Yên Bái đến khu vực biên giới của huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La mua ma túy, sau đó giấu ma túy.
Vào trong ruột quả bí xanh, đổi xe máy biển kiểm soát tỉnh Sơn La, vận chuyển từ khu vực biên giới.
Vào nội địa nhằm qua mắt lực lượng chức năng. Tuy nhiên, đối tượng vẫn bị phát hiện bắt giữ.
Phát hiện bị lực lượng công an vây bắt, đối tượng Nguyễn Đình An ở xã Trung Chính.
Huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa đã dùng lưỡi lê AK chống trả quyết liệt với tinh thần mưu trí.
Dũng cảm, lực lượng công an đã bắt gọn đối tượng cùng với vật chứng.
Nguyễn Đình An là đối tượng cộng cán có 5 tiền án. Vào tháng 8 năm 2018, sau khi ra trại.
An lại tiếp tục gây ra vụ cố ý gây thương tích và bỏ trốn khỏi địa phương. Công an huyện Nông Cống.
Đã ra lệnh truy nã đặc biệt đối với An. Sáng ngày 4 tháng 2, tức 30 Tết, Công an tỉnh Thanh Hóa.
Nhận được tin An đang xuất hiện tại khu vực cầu Quan, huyện Nông Cống nên đã triển khai lực lượng.
Để vây bắt. Tuy nhiên, khi lực lượng công an tiếp cận, An đã dùng lưỡi lê AK chống trả quyết liệt.
Song các trinh sát đã quật ngã và bắt gọn đối tượng cùng với tăng vật.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Cục An ninh Đối nội Bộ Công an.
Đã phát hiện 17 đối tượng trên địa bàn các huyện, thành phố có hành vi mua bán hóa chất.
Tiền chất nổ để chế tạo pháo đốt trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Quá trình đấu tranh, cơ quan công an đã có đầy đủ tài liệu căn cứ chứng minh 7 trong số 17 đối tượng.
Trên đã mua bán hóa chất tiền chất nổ thông qua mạng internet Zalo và đã chế tạo pháo gồm Phan.
Thanh Tùng, Nguyễn Văn Tuấn, Đinh Văn Lượng, Nguyễn Văn Trung, Đỗ Văn Thiệu, Ngô Văn Nam và Phạm.
Anh Tuấn cùng chú tại tỉnh Ninh Bình. Các đối tượng khai sau khi mua các loại hóa chất tiền chất nổ.
Như KClO và KNO3, lưu huỳnh đã dùng giấy, ống nhựa, bao bì các tông để chế tạo pháo và đã đem đốt thử.
Số còn lại bị cơ quan công an thu giữ kịp thời.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, ứng trực 100% quân số đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống đua xe và các vi phạm pháp luật khác, trong đêm giao thừa ngày hôm qua.
Công an tỉnh Ninh Thuận đã tạm giữ 108 xe mô tô vi phạm trật tự an toàn giao thông và bắt quả.
Tăng ba đối tượng sử dụng.
Pháo nổ trái phép.
Trong đêm giao thừa tại Ninh Thuận không xảy ra tai nạn ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã tạm giữ 108 xe mô tô vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bắt quả tăng ba đối tượng sử dụng pháo nổ trái phép gồm Mai Hoàng Vũ, Nguyễn Hổ Tấn Anh Vũ.
Cùng sinh năm 1993, trú tại phường Phủ Hà và Phạm Phú Thịnh sinh năm hai nghìn.
Trú tại phường Phan Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm.
Thưa quý vị và các bạn, vượt qua những khó khăn vất vả, những thách thức liên tục đặt ra trong cuộc chiến.
Với các loại tội phạm, lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua đã ghi dấu ấn trên nhiều mặt trận.
Đấu tranh với các loại tội phạm, giữ ổn định bình yên cho nhân dân.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, trong khi người người nhà nhà vui chơi đón Tết.
Thì lực lượng công an nhân dân vẫn phải căng mình làm nhiệm vụ, tất cả vì sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Một trong những lực lượng chủ công trong đấu tranh với tội phạm mà chúng tôi muốn nói đến.
Đó là các cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự công an thủ đô.
Ngay trong đợt tấn công trấn áp tội phạm của Công an thành phố Hà Nội.
Hàng loạt chuyên án lớn đã được lực lượng cảnh sát hình sự đấu tranh triệt phá thành công.
Số tiền 13 tỷ đồng này đã được trở về đúng với chủ nhân.
Có thể nói, đây là chuyên án rất đặc biệt bởi thủ đoạn của tội phạm quá tinh vi.
Làm giả thẻ tiết kiệm để rút tiền chót lọt từ ngân hàng.
Một vụ việc gây nhức nhối trong năm qua.
Đó là tình trạng bảo kê xảy ra tại chợ Long Biên, Hà Nội.
Xung quanh vụ việc này đã có thông tin cho rằng không bắt và xử lý được đối tượng cầm đầu.
Thế nhưng, những hình ảnh này đã cho thấy sự quyết tâm đấu tranh với các loại tội phạm của Công an thành phố Hà Nội.
Đối tượng cầm đầu ổ nhóm bảo kê hoạt động tại chợ Long Biên, Nguyễn Kim Hưng.
Tức Hưng Kính, đã bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Hưng Kính cũng dùng rất nhiều cái thủ đoạn, có thể nói dùng các ảnh hưởng của các cái người khác nữa.
Cái điều tra vụ này thì chúng tôi cũng rất mất nhiều thời gian.
Hàng loạt đối tượng, ổ nhóm hoạt động tín dụng đen tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng đã bị điều tra truy xét trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đây là ổ nhóm hoạt động cho vay nặng lãi dưới dạng bốc bát họ.
Bằng cách mở các cửa hàng cầm đồ và cho thuê xe tự lái.
Vừa bị công an quận Nam Từ Liêm đấu tranh triệt phá.
Các đối tượng này còn mua tài khoản quản lý cho vay, thu hồi nợ trên mạng internet.
Để quảng cáo và cho vay nặng lãi trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra, tại tất cả các địa bàn nội ngoại thành thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an đã đồng loạt tấn công các tụ điểm, ổ nhóm có dấu hiệu hoạt động tín dụng đen.
Có thể nhận thấy, với sự vào cuộc đồng bộ, tích cực của lực lượng công an Hà Nội.
Đánh mạnh, đánh trúng vào các ổ nhóm tội phạm ngay thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Đã trả lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhiều gia đình là nạn nhân của tội phạm tín dụng đen.
Lực lượng cảnh sát hình sự cũng đặt ra một cái quyết tâm rất cao về cái quá trình mà thực hiện cái cao điểm này.
Mặc dù cái thời gian diễn ra rất là ngắn, chỉ có khoảng 2 tháng và một chút thời gian chuẩn bị.
Nhưng anh em ở trong lực lượng cảnh sát hình sự cũng thể hiện cái quyết tâm của mình.
Tức là ở đây thì phải nói rõ là tất cả các lực lượng chung của thành phố.
Nhưng riêng lực lượng cảnh sát hình sự thể hiện một quyết tâm rất cao.
Bằng chứng là tất cả những cái hoạt động của anh em ở trong phòng.
Trong đơn vị, trong lực lượng cảnh sát hình sự.
Đều thể hiện một cái tiêu chí, tức là làm thế nào đó để đảm bảo phát hiện nhanh nhất.
Những vụ việc xảy ra trên địa bàn thành phố.
Thế rồi ứng xử một cách là nhanh nhẹn và hiệu quả.
Chúng tôi là lực lượng công an nhân dân.
Và trong lực lượng cảnh sát hình sự thì luôn lấy niềm vui và lẽ sống của nhân dân.
Làm niềm vui và lẽ sống của bản thân.
Trong dịp năm mới thì chúng tôi xác định là công việc đảm bảo an ninh trật tự của địa phương.
Cũng như là của nhân dân là trên hết.
Trên thực tế, tình hình hoạt động của tội phạm hình sự trên địa bàn thủ đô.
Vẫn đang đặt ra cho Công an thành phố nói chung và lực lượng cảnh sát hình sự nói riêng nhiệm vụ rất nặng nề.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực và quyết tâm rất lớn.
Lực lượng cảnh sát hình sự Hà Nội đã xác định mục tiêu trọng tâm trong thời gian tới.
Là kéo giảm phạm pháp hình sự, giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Trước mắt, tập trung lực lượng thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm.
Đấu tranh trấn áp truy nã tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2019.
Thưa quý vị, trước chiến công nhanh chóng điều tra khám phá vụ án giết người cướp tài sản.
Xảy ra vào ngày 31 tháng 1 năm 2019 tại địa bàn huyện Hậu Lộc để người dân yên tâm đón Tết.
Tối qua, Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa đã trao thưởng số tiền là 50 triệu đồng.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cho lực lượng phá án.
Giám đốc công an tỉnh cũng đã trao thưởng cho các đơn vị là phòng cảnh sát hình sự.
Phòng kỹ thuật hình sự và công an huyện Hậu Lộc.
Như tin đã đưa, vào ngày 31 tháng 1 năm 2019, trên địa bàn xã Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc.
Xảy ra vụ án giết người cướp tài sản khiến nạn nhân là ông La Văn Hàm tử vong.
Tài sản đồ vật trong nhà bị xáo trộn và mất một bộ phản gỗ 3 tấm trị giá khoảng 15 triệu đồng.
Với tinh thần quyết tâm đấu tranh và truy bắt đối tượng.
Ban chuyên án đã nhanh chóng làm rõ vụ việc.
Chỉ sau gần 2 ngày xảy ra vụ án, ban chuyên án đã bắt giữ được đối tượng Phạm Văn Nội.
Sinh năm 1984 ở xã Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc, chính là thủ phạm đã gây ra vụ án trên.
Thành tích đó đã góp phần ổn định tình hình, tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Được nhân dân ghi nhận và đánh giá cao.
Thưa quý vị, thay vì trở về nhà để đón Tết đoàn viên.
Đối với cán bộ chiến sĩ đang công tác nơi biên giới của huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Tết với họ gần như không có khái niệm sum họp gia đình.
Các anh, những chiến sĩ công an cắm bản vẫn lặng lẽ lên đường đến với những bản làng xa xôi nơi biên giới.
Để làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và cùng đón Tết vui xuân với bà con dân bản.
So với những năm trước, năm nay mùa về sớm hơn, lúa nếp chịu bông hơn mùa gặt trước.
Người dân xã Đoài Côn, huyện Trùng Khánh đang tất bật.
Chuẩn bị công việc gia đình để đón năm mới.
Xác định phải thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi, lấy niềm vui, hạnh phúc của nhân dân làm lẽ sống của mình.
Công an huyện Trùng Khánh đã tăng cường công tác bám địa bàn, cùng ăn, cùng ở, cùng sinh hoạt với bà con nhân dân.
Những dịp như thế này, có cán bộ công an huyện xuống cùng chuẩn bị Tết, bà con vui lắm.
Tết này thì chú thấy rất vui bởi vì Tết này.
Có các đồng chí cán bộ công an huyện xuống thăm hỏi, động viên tinh thần cho các bà con hàng xóm ở đây ăn Tết và chuẩn bị đón xuân năm Kỷ Hợi.
Trong lúc này, không khí này đang chờ đợi mùa xuân đến thì lại được thêm vui.
Cùng nói chuyện, trò chuyện cùng các cháu đến thăm hỏi chúc sức khỏe nữa thì chú rất vui mừng ạ.
Cùng bà con chuẩn bị đón Tết, đó là việc làm nhân văn và ý nghĩa.
Dịp Tết, tất cả mọi người đều mong muốn được về nhà.
Đoàn tụ cùng gia đình. Nhưng trong ngày Tết cổ truyền, 70% quân số cán bộ công an huyện Trùng Khánh đều ứng trực tại đơn vị.
Đã khoác trên mình bộ cảnh phục, mỗi cán bộ chiến sĩ công an nơi đây luôn tâm niệm phải hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, vui xuân mới nhưng không quên nhiệm vụ.
Năm nay là năm đầu tiên đón Tết tại đơn vị, Thượng sĩ Nông Văn Lực không giấu nỗi buồn vì phải xa nhà.
Nhưng ở đây có đồng đội.
Các chiến sĩ đều phấn khởi và hân hoan chuẩn bị một cái Tết ấm cúng ngay tại đơn vị.
Đấy. Tôi là lần đầu tiên ăn Tết ở đơn vị nên tôi cũng có cảm xúc là cũng hơi buồn, cũng là xa nhà nữa.
Nhưng mà đó cũng một niềm vui, nhưng mà cũng là vinh dự đấy.
Nhưng là tôi được em được ứng trực ở đây để hoàn thành tốt nhiệm vụ để người dân, để giữ.
Bình yên nhân dân ăn Tết vui vẻ. Tôi cũng là vinh dự như thế.
Với trách nhiệm đảm bảo an toàn cho người dân vui xuân đón Tết.
Công an huyện Trùng Khánh đã triển khai mọi phương án và kế hoạch trước đêm giao thừa.
Đường phố lên đèn, công việc của các anh cũng thêm phần vất vả.
Về công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn trong cái đêm giao thừa và những ngày.
tôi cũng đảm bảo an tích chất tự trên địa bàn trong đêm giao thừa và những ngày tết
Nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Chúng tôi cũng đã thành lập các cái tổ công tác chốt chặn tại các vị trí xung yếu ở trên địa bàn thị trấn.
Những vị trí nào mà nhân dân có thể là xảy ra tình trạng đốt pháo.
Thì chúng tôi cử các tổ công tác ứng trực tại các điểm.
Năm tới thì cũng hy vọng rằng là trên địa bàn huyện sẽ tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn sẽ thật sự đảm bảo.
Cho nhân dân có một cuộc sống bình yên.
Bình yên biên giới luôn là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu.
Trong những ngày Tết đến xuân về, nhiệm vụ này lại càng phải hiện thực hóa bằng sự quyết tâm cao độ.
Dù còn nhiều khó khăn vất vả.
Song các anh, những chiến sĩ công an vẫn kiên trì bám địa bàn.
Ngày đêm canh giữ biên cương để giữ gìn sự bình yên cho nhân dân.
Được vui xuân đón Tết trong đầm ấm, hạnh phúc.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé